Là quốc gia hoàn toàn miễn nhiễm với đại dịch trong suốt 2 năm, thế giới thay đổi vì Covid-19.
Triều Tiên cho thấy những tín hiệu đáng mừng trong công tác phòng chống dịch dù không có sự chuẩn bị trước đó.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un đang nỗ lực đối phó với đại dịch Covid-19 bùng phát tại Triều Tiên.
Khi nước này báo cáo hơn 2 triệu ca có triệu chứng sốt chỉ trong vòng chưa đầy một tuần.
Kể từ khi công bố ca COVID-19 đầu tiên.
Trước đó, nhà lãnh đạo Kim Jong-un cảnh báo các quan chức Triều Tiên chuẩn bị giai đoạn cực kỳ khó khăn.
Trong đó có việc thiếu hụt lương thực.
Triều Tiên công bố dịch COVID-19 bùng phát trùng thời điểm Tổng thống Mỹ Joe Biden chuẩn bị thăm chính thức Hàn Quốc.
Theo CNN, đây có thể là tín hiệu mà Bình Nhưỡng muốn đảm bảo rằng Triều Tiên sẽ nằm trong chương trình nghị sự.
Tại cuộc gặp giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden với Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol.
Tính đến ngày 19 tháng 5, số ca tử vong vì Covid-19 của Triều Tiên được công bố là 62.
Tuy nhiên, một số chuyên gia y tế thuộc Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho rằng số người tử vong.
Trên thực tế có thể còn cao hơn khi nước này không được thực hiện chiến dịch tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Triều Tiên ngay lập tức tuyên bố tình trạng khẩn cấp, đồng thời ra lệnh phong tỏa tất cả các tỉnh thành phố trong toàn quốc.
Kể từ khi đại dịch bùng phát, truyền hình nhà nước Triều Tiên dành nhiều thời lượng đưa tin ông Kim Jong Un.
Đi thị sát các trung tâm phòng chống dịch bệnh và các hiệu thuốc.
CNN dẫn lời quan chức WHO.
Triều Tiên mong manh hơn.
Nhiều quốc gia khác trên thế giới trước đại dịch COVID-19, ngay cả khi nước này chấp nhận sự hỗ trợ của Hàn Quốc và WHO.
Thì quá trình tiêm chủng cũng sẽ diễn ra rất chậm chạp do nước này thiếu cơ sở hạ tầng để bảo quản và vận chuyển vaccine.